Hôm nay là ngày Tết ông Công ông Táo, từ nhiều ngày qua tại chợ Hui, phường Thạch Khôi, thành phố Hải Dương.
Chợ đầu mối cá lớn nhất tỉnh Hải Dương, thị trường cá chép vàng đã rất nhộn nhịp.
Những ngày qua tại chợ Hui, chợ đầu mối cá lớn nhất tỉnh Hải Dương, nhiều tiểu thương đã nhập hàng tấn cá chép vàng.
Để cung ứng ra các chợ bán lẻ. Hai loại cá chép phổ biến bán chạy dịp Tết ông Táo là cá chép vàng nghệ.
Và cá chép đỏ Tam Dương có màu đỏ sậm hơn. Giá bán buôn tại chợ đầu mối giao động từ 120.000 đồng một kg.
Đến 160 đồng một kg tùy chủng loại và kích cỡ.
Cái thị trường năm nay là về con chép Tam Dương, cái loại Tam Dương là đỏ ớt đẹp đấy, là đuôi dài là.
Nó dung sai vào cỡ tầm trăm rưỡi trăm sáu một kg. Còn chép vàng thì nó rơi vào 100 đến 120.
Dịp Tết ông Táo năm trước có thời điểm cá chép được bán từ 280.000 đến 300.000 đồng một kg.
Trưa 23 tháng Chạp là 500.000 đồng một kg. Năm nay, theo nhận định của các tiểu thương.
Từ trưa nay, tức 23 tháng Chạp, giá cá tại các chợ dân sinh sẽ còn tiếp tục tăng.